Lấy tiền của gia đình nạn nhân. Alo. Dạ, Nguyễn Bảo đã thừa nhận đã giết cháu bé. Sao? Cái gì? Giết rồi hả? Dạ, giết rồi. Trời ơi. Tức là nó bắt ra bao lâu thì nó giết?
5 phút đã giết thằng nhỏ rồi.
Chắc chưa đấy?
Thế bây giờ như thế này.
Mời Viện Kiểm sát.
Mời các lực lượng có liên quan.
Rồi là tổ chức nhanh.
Lực lượng khám nghiệm hiện trường.
Lập tức là đưa đối tượng ra.
Hiện trường luôn.
Sau những phút giây thất thần.
Vì diễn biến mới của vụ án nằm ngoài mong muốn.
Các thành viên ban chuyên án nhanh chóng.
Xúc lại tinh thần để thực hiện tiếp nhiệm vụ.
Trên cơ sở lời thú tội của Vũ.
Cơ quan điều tra đã tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi.
Để chứng thực lời khai của đối tượng.
Đây là khu vực là rừng phi lao.
Trồng ven biển để chắn cát. Tiếp giáp một bên là tiếp giáp với biển, một bên là tiếp giáp với cái đường liên xã giữa.